Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bắc Giang.
Vừa bắt để tạm giam và khám xét nơi ở, nơi làm việc của ba bị can gồm Nguyễn Huy Thao.
Hiện là trưởng phòng lao động thương binh và xã hội huyện Việt Yên.
Nguyễn Thị Song Hà, Phó trưởng phòng Tài chính Kế hoạch huyện Việt Yên.
Nguyễn Văn Cao, chủ hộ kinh doanh Trần Vũ tại tổ dân phố Phú Mỹ, phường Dĩnh Kế, thành phố Bắc Giang.
Về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước nhiều tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang còn khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Nhan.
Nguyên là chuyên viên phòng tài chính kế hoạch huyện Việt Yên đã nghỉ hưu.
Khởi tố bị can, khám xét và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Bùi Thị Huế, sinh năm 1986, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn sách.
Và Thiết bị Giáo dục Thái Nguyên có địa chỉ tại phường Túc Duyên, thành phố Thái Nguyên.
Bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang xác định các đối tượng trong vụ án.
Có hành vi thông đồng, chia nhỏ dự án, chia nhỏ gói thầu để chỉ định thầu.
Thực hiện hành vi lập chứng từ mua bán hàng hóa, lòng vòng để đẩy giá hàng hóa là thiết bị giáo dục.
Lên đến từ ba đến năm lần, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước nhiều tỷ đồng.
Hàng hóa mua sắm trong các gói thầu chủ yếu là đồ điện tử có nguồn gốc nhập khẩu nguyên chiếc từ Trung Quốc.
Vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.